Công an tỉnh Bắc Ninh vừa phá chuyên án đấu tranh với ổ nhóm môi giới mại dâm trên không gian mạng.
Bắt quả tang ba đôi nam nữ có hành vi mua bán dâm tại nhà nghỉ Hà Vi thuộc khu 10, phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh.
Ba đối tượng có hành vi môi giới mại dâm gồm Nguyễn Đức Lợi, 34 tuổi, Nguyễn Quý Quyên, 33 tuổi.
Cùng ở huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn và Dương Đình Lương, 34 tuổi, ở huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Lợi là đối tượng chủ mưu cầm đầu ổ nhóm môi giới mại dâm.
Lợi sử dụng các tài khoản Zalo, Facebook, các trang web đăng tin bài, hình ảnh gái mại dâm để mời chào khách.
Khi khách có nhu cầu sẽ bình luận dưới các bài viết.
Lợi sẽ cho khách số điện thoại để kết bạn gia lô, nhắn tin trao đổi và gửi hình ảnh gái bán dâm cho khách chọn.
Sau khi thỏa thuận xong, Lợi, Lương và Quyên điều gái bán dâm đã được chọn đến các nhà nghỉ, khách sạn mà khách đặt trước.
Giá tiền thỏa thuận cho mỗi lần bán dâm là từ khoảng 600.000 đồng đến 2 triệu đồng.
Lợi, Lương và Quyên được hưởng 50% số tiền gái bán dâm thu của khách.